Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Duy trì có mưa giải rác với nền nhiệt độ từ 15 đến 24 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày 15, khi không khí lạnh được tăng cường yếu.
Thì mưa rông sẽ tăng hơn.
Cùng với đó nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ, trời rét về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến là có mưa vài nơi.
Cùng nền nhiệt độ giao động ở mức là 22 đến 25 độ.
Và sau đó từ đêm mai, khi không khí lạnh được tăng cường.
Thì mưa rông tại đây sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Cùng với đó, nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, thời tiết tại khu vực Thanh Hóa và Nghệ An.
Cũng có mưa rải rác.
Dọc các tỉnh từ Hà Tĩnh đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Hôm nay và ngày mai chỉ có mưa vài nơi.
Tuy nhiên, từ ngày 16, cùng với quá trình tăng cường xuống của không khí lạnh.
Thì mưa rông tại khu vực này sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Nhiệt độ ngày đêm ở khu vực này sẽ giảm nhẹ.
Giao động ở mức là 17 đến 25 độ.
Dọc các tỉnh Đà Nẵng đến khu vực Bình Định.
Trong hôm nay và ngày mai phổ biến ít mưa.
Sang ngày 16 thì mưa rào cũng tăng lên ở diện giải rác.
Trong khi đó, khu vực Phú Yên trở vào đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Do ở xa khối không khí lạnh nên thời tiết ổn định nhất.
Khi phổ biến nhiều nắng.
Nền nhiệt độ trên toàn khu vực cao nhất ở ngưỡng là 26 đến 29 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới hầu như là không biến động.
Phổ biến ít mưa, ngày trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày tại đây là từ 27 đến 30 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Tại khu vực Nam Bộ, trong hôm nay cũng như là thời đoạn 3 ngày tới.
Thời tiết vẫn duy trì ổn định khi phổ biến nắng nhiều.
Với mức nhiệt ngày đêm là từ 21 đến 34 độ.
Có nơi trên mức 34 độ.